Theo bản công khai tài chính trong ngày thuế 15 tháng 4, Tổng thống Joe Biden và đệ nhất phu nhân.
Jill lần lượt kiếm được 4 phần 5 thu nhập từ công việc chính với tư cách là người đứng đầu.
Nhà Trắng và giảng viên tại trường cao đẳng cộng đồng Bắc Virginia. Ông Biden có mức lương 400.000.
USD, trong khi đệ nhất phu nhân Jill kiếm được 85.985 USD từ việc dạy Anh văn.
Ngoài ra, hai vợ chồng Tổng thống cũng có nguồn thu khác từ tiền lãi đầu tư, lương hưu và tiền bản quyền sách.
Tổng thu nhập của vợ chồng Tổng thống Mỹ là 619.976 USD và hai người đóng thuế liên bang.
Với mức 23,7% thu nhập, không chênh lệch đáng kể so với 2022.
Gia đình Tổng thống Biden cũng quyên góp 20.477 USD cho tổ chức từ thiện.
Bao gồm các nhà thờ hay tổ chức y tế công cộng, tương ứng khoảng 3,3% thu nhập.
Nhà Trắng cho biết.
Trong một tuyên bố, Tổng thống Biden tin rằng tất cả những người làm việc trong phòng bầu dục.
Phải cởi mở, trung thực với người dân Mỹ, đồng thời truyền thống lâu đời.
Về việc công bố tờ khai thuế hàng năm của Tổng thống sẽ được duy trì mà không bị phá vỡ.
Hôm 16 tháng 4, Tổng thống Biden cũng có bài phát biểu về chính sách thuế tại Scranton, Pennsylvania.
Trong bài phát biểu, ông Biden chia sẻ lý do tại sao người giàu nên đóng thuế nhiều hơn.
Để giảm thâm thụt liên bang và hỗ trợ cho các chương trình dành cho người nghèo và tầng lớp trung lưu.
Việc Tổng thống kêu gọi người giàu trả thuế suất cao hơn sẽ lấy được sự ủng hộ.
Từ nhóm cử tri truyền thống của Đảng Dân Chủ.
Bao gồm cử tri da màu, cử tri trẻ tuổi và các cử tri có trình độ đại học.
Ông Biden cũng đề cập đến mức thuế thu nhập tối thiểu của tỷ phú trong bài phát biểu tranh cử.
Theo đó, Nhà Trắng có thể áp mức thuế tối thiểu 25% đối với các hộ gia đình.
Có tài sản dòng đạt mốc 100 triệu USD.
Giáng đòn trực tiếp vào các tỷ phú như ông Trump.
Người luôn từ chối công khai thuế thu nhập cá nhân.
Tổng thống Biden tự hào tuyên bố trước truyền thông rằng.
Ông hầu như không có tiền trong phần lớn sự nghiệp phục vụ nhân dân kéo dài hàng thập kỷ của mình.
Trong 36 năm, tôi bị liệt vào danh sách người nghèo nhất Quốc hội.
Không giống đối thủ Biden, ông Trump sinh ra trong một gia đình giàu có.
Và luôn tận dụng lợi thế tài chính của mình trong các cuộc đua vào Nhà Trắng.
4 năm trước, ông Trump đã từng tuyên bố khi tranh cử: "Tôi thực sự giàu có."
Cựu tổng thống lập luận rằng cử tri không cần xem những dữ liệu thuế của ông.
Trong thời kỳ tại vị, vì những bản kiểm kê tài chính trước khi phục vụ.
Tại Nhà Trắng đã đủ để chứng minh sức mạnh tài chính của ông.
Trái ngược với Tổng thống Biden, ông Trump khẳng định rằng.
Việc giữ thuế ở mức thấp đối với người giàu sẽ thúc đẩy họ đầu tư nhiều hơn cho cộng đồng.
Trong khi việc tăng thuế sẽ đè bẹp nền kinh tế vẫn đang phục hồi.
Sau cuộc lạm phát kỷ lục hồi 2000.
Bà Karoline Leavitt, thư ký báo chí trong chiến dịch tranh cử của ông Trump, cho biết.
Ông Biden muốn moi tiền của người dân bằng cách đề xuất mức tăng thuế cao nhất.
Trong lịch sử mà không để ý rằng họ đã chịu thiệt hại nặng nề.
Vì cuộc khủng hoảng lạm phát trước đó của ông ấy.
Tuy nhiên, chính sách giảm thuế của ông Trump đang ảnh hưởng xấu đến nước Mỹ.
Thay vì phục hồi nền kinh tế như ông kỳ vọng.
Theo Ủy ban Ngân sách Liên bang, việc kéo dài các khoản giảm thuế theo đạo luật.
Được cựu Tổng thống Trump thông qua năm 2017 có thể làm tăng thêm 3,8 nghìn tỷ USD.
Vào khoản nợ quốc gia vào năm hai nghìn.
Hiện tại, ông Trump đang phải hầu tòa vì cáo buộc gian lận kinh doanh hồi năm 2000.
Sự thiếu minh bạch trong việc công khai tài chính không chỉ khiến cử tri quay lưng lại.
Với cựu tổng thống mà còn khiến ông gặp nhiều bất lợi trong quá trình xét xử.
Nước Mỹ đã lập tiền lệ chính trị và pháp lý mới với hậu quả cũng như hệ lụy.
Hiện chưa thể lường được đối với tương lai chính trị, ổn định xã hội.
Tính công bằng và khách quan của luật pháp.
Vào sáng ngày 15 tháng 4 theo giờ New York, Mỹ.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump phải ra hầu tòa.
Cũng là lần đầu tiên trong lịch sử nước Mỹ có một cựu tổng thống bị tòa án.
Đưa ra xét xử về những cáo buộc mang tính chất hình sự.
Vụ xét xử này liên quan đến cáo buộc ông Trump trước ngày bầu cử Tổng thống Mỹ.
Năm 2016 đã làm giả giấy tờ, chứng từ và sổ sách kế toán để che giấu khoản chi.
Cho một nữ diễn viên.
Qua đó, người này giữ kín việc có quan hệ tình ái với ông Donald Trump.
Ông Donald Trump quả quyết mình vô tội, nhưng xác nhận có khoản chi này.
Chứng cứ đã rất rõ ràng.
Và cứ theo đó, ông Donald Trump không thể tránh khỏi bị tòa kết tội.
Từ án treo đến ngồi tù nhiều năm.
Nhưng bồi thẩm đoàn có dựa trên chứng cứ để đưa ra phán xử hay không lại là chuyện khác.
Vụ xét xử này được dư luận và cử tri Mỹ rất quan tâm.
Nó là một trong tổng số 4 vụ xét xử hình sự mà ông Donald Trump là bị cáo.
Và là vụ duy nhất có nhiều khả năng kết thúc trước ngày diễn ra.
Cuộc bầu cử tổng thống mới năm nay ở nước Mỹ vào đầu tháng 11 tới.
Trong khi đó, ông Donald Trump lại là ứng cử viên tổng thống của phe Đảng Cộng Hòa và theo đuổi.
Vinh quang trở lại Nhà Trắng sau khi thất bại trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2016.
Theo luật pháp hiện hành của nước Mỹ, kể cả khi bị tòa án kết tội ngồi tù.
Thì ứng cử viên này vẫn có thể tiếp tục vận động tranh cử và cầm quyền nếu đắc cử.
Cho nên điều mà dư luận và cử tri Mỹ cũng như trên thế giới bên ngoài lưu tâm.
Là diễn biến và kết cục của vụ xét xử này tác động như thế nào tới diễn biến.
Của cuộc vận động tranh cử và kết quả cuối cùng của cuộc bầu cử tổng thống sắp tới.
Đội ngũ luật sư của ông Donald Trump và phe đảng Cộng hòa đã tìm mọi cách.
Để ngăn cản tòa án thụ lý vụ việc, để trì hoãn việc tòa đưa vụ việc ra xét xử.
Và để kéo dài vụ xét xử ngay sau ngày bầu cử tổng thống mới mùng 5 tháng 11, nhưng đã thất bại.
Phe này ý thức được rằng vụ xét xử tác động tiêu cực tới tâm lý của cử tri ở nước Mỹ.
Cái lợi đối với ông Donald Trump là càng bị phía tư pháp sờ gáy.
Thì ông càng củng cố được bộ phận cử tri vốn luôn trung thành với mình.
Và luôn ủng hộ mình cũng như càng dễ đoàn kết thống nhất nội bộ phe Đảng Cộng Hòa.
Song cái bất lợi có thể còn lớn hơn nhiều, vì bất kể tòa án cuối cùng rồi sẽ đưa ra phán quyết thế nào.
Thì ông Trump vẫn bị tai tiếng nặng nề, không thể tranh thủ được bộ phận cử tri trung dung.
Và bộ phận cử tri vốn xưa nay luôn ủng hộ Tổng thống đương nhiệm Joe Biden thuộc phe Đảng Dân Chủ.
Vấn đề đối với ứng cử viên Đảng Cộng hòa này thực chất là hai bộ phận cử tri trên.
Sẽ bỏ phiếu bầu ông Joe Biden hay không mà thôi.
Nếu trắng án, thì ông Donald Trump sẽ tăng cơ hội giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống sắp tới.
Nếu bị tòa án kết tội, thì khả năng đắc cử của ông Donald Trump lại phụ thuộc vào việc.
Ông Joe Biden có chinh phục được hai diện cử tri trên hay không?
Năm 2018, ông Trump kiếm được hơn 24 triệu USD và chỉ đóng thuế khoảng.
Quốc hội cũng phát hiện sở thuế đã chỉ hoãn các cuộc kiểm toán bắt buộc về mặt pháp lý đối với ông Trump.
Trong nhiệm kỳ tổng thống, đồng thời đưa ra kết luận rằng quá trình kiểm toán tốt nhất.
Không nên xảy ra.
Trong quá trình xét xử vụ án hình sự mới đây, sau khi xem xét hồ sơ tài chính của tập đoàn.
Trump Organization, thẩm phán Arthur Engoron cũng tuyên bố tìm thấy những vụ gian lận tài chính.
Với quy mô gây sốc.
Phiên xét xử hôm 15 tháng 4 có thể là vũng lầy đối với ông Trump, nhưng lại là bệ phóng trên.
Đường đua Nhà Trắng đối với Tổng thống Mỹ đương nhiệm.
Càng đến gần ngày diễn ra phiên xét xử hình sự của ông Trump, các kết quả khảo sát càng cho thấy.
Tỷ lệ ủng hộ ông Biden tăng vọt.
Kết quả khảo sát do tờ Financial Times và trường kinh doanh Ross thuộc Đại học Michigan.
Công bố hôm 15 tháng 4 cho thấy tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Joe Biden tăng 4 điểm phần trăm.
So với cuộc khảo sát tương tự tháng trước.
Theo đó, 43% cử tri ủng hộ hiệu suất làm việc của ông trong vai trò tổng thống, mức cao nhất.
Kể từ cuộc thăm dò từ cuối tháng 11 năm ngoái.
Khả năng ông Biden trở lại Nhà Trắng đang tăng lên, theo khảo sát công bố cuối tháng.
Trước của Reuters và IPSOS.
Trong số gần 1.000 cử tri đăng ký, khoảng 41% nói rằng họ sẽ bỏ phiếu cho ông Biden.
Nếu bầu cử diễn ra ngày hôm nay. Tỷ lệ này là 37% đối với ông Trump.
Các rắc rối pháp lý của cựu tổng thống đã khiến ông đánh mất lòng tin từ những người ủng hộ.
Bà Kara Kachonova, ứng viên thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa tại New York, thừa nhận không có nhiều.
Người ủng hộ đến phiên tòa hình sự của ông Trump.
Có lẽ mọi người đã mệt mỏi với những phiên tòa của ông Trump.
Họ cảm thấy đây là những hành động vô nghĩa, bà Kachanova nói.
Hiện ông Trump sẽ phải trình tòa 4 ngày một tuần để phục vụ cho việc xét xử vụ án trả tiền.
biệt miệng trước cuộc bầu cử hai nghìn mười sáu
Việc cựu tổng thống mắc kẹt trong phiên tòa hình sự đã để ngỏ cuộc đua vào Nhà Trắng.
Cho đối thủ Joe Biden trong vòng 6 tháng tới.
Ông chủ Nhà Trắng, người đang dẫn trước cả về tiềm lực tài chính lẫn ảnh hưởng chính trị.
Sẽ đẩy mạnh tần suất tiếp xúc cử tri thông qua các sự kiện tranh cử liên bang.
Trong bối cảnh việc tấn công vào các điểm yếu của đối thủ Trump đã có thêm sự giúp sức từ phía luật pháp.
Mới đây, cổ phiếu của Trump Media giảm hơn 18% sau khi công ty thông báo có thể bán ra hàng triệu.
Cổ phiếu trong vài tháng tới.
Hôm 15 tháng 4, Trump Media nộp tài liệu lên Ủy ban chứng khoán Mỹ.
Cho biết họ dự kiến phát hành thêm 21,5 triệu cổ phiếu phổ thông để nhà đầu tư thực hiện chứng quyền.
Số chứng quyền này đã được phát hành từ trước đó.
Cho phép nhà đầu tư mua cổ phiếu với giá định trước trong tương lai.
Trump Media cho biết sẽ nhận được khoảng 250 triệu USD nếu số chứng quyền này được thực thi.
Công ty này cũng muốn bán lại hơn 146 triệu cổ phiếu hiện nằm trong tay các cổ đông lớn.
Như cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Donald Trump hiện nắm 78,8 triệu cổ phiếu Trump Media, nhưng 6 tháng sau mới được bán ra.
Giới phân tích cho rằng các động thái này sẽ làm giảm giá trị cổ phần của nhà đầu tư.
Nó cũng có thể châm ngòi cho làn sóng bán tháo hàng triệu cổ phiếu.
Sau khi tin tức này được công bố, cổ phiếu Trump Media giảm hơn 18% chốt phiên 15 tháng 4.
Mã này đã mất gần 60% từ 26 tháng 3 đến nay.
Trump Media mất giá khiến cổ phần của cựu Tổng thống Mỹ hiện chỉ tương đương với 2,2 tỷ USD.
Giảm mạnh so với 4 tỷ USD cuối tháng trước.
Theo Forbes, tổng tài sản của Trump hiện vào khoảng 4 tỷ USD.
Trump Media thành lập năm 2021, điều hành mạng xã hội Truth Social do Trump lập ra.
Công ty này có kế hoạch niêm yết thông qua sáp nhập với một SPAC từ vài năm trước.
Nhưng gần đây mới thực hiện được do rào cản pháp lý.
Từ trước khi công ty này bắt đầu giao dịch, giới chuyên gia đã cảnh báo Trump Media bị định giá quá cao.
Các chỉ số nền tảng như doanh thu, lợi nhuận và người dùng của Truth Social đều không tốt.
Công ty này lỗ 58 triệu USD năm 2023.
Và chỉ ghi nhận doanh thu 4,1 triệu USD. Số người dùng hoạt động hàng tháng tại Mỹ.
Cũng giảm 51% trong tháng 2 so với năm ngoái.
Theo hãng dữ liệu SimilarWeb, con số này hiện khoảng 494.000 người.
Donald Trump bắt đầu sự nghiệp của mình vào cuối những năm 1960.
Với tư cách là nhân viên cho công ty bất động sản Trump Management của cha ông.
Ông đổi tên nó thành Trump Organization và trở thành chủ tịch công ty vào năm 1971.
Chuyển hướng kinh doanh từ khu dân cư trong các quận sang các dự án cao cấp ở Manhattan.
Bao gồm việc xây dựng tháp Trump nổi tiếng trên đại lộ số 5 New York.
Và các tài sản mang thương hiệu Trump khác ở New York, Mumbai và Istanbul.
Donald Trump bắt đầu phát triển sòng bạc vào những năm 1980.
Với việc khai trương sòng bạc Hazan tại Trump Plaza ở Atlantic vào năm 1984.
Sau đó ông mở thêm hai sòng bạc lớn là Trump Castle và Trump Taj Mahal.
Ông chính thức trở thành tỷ phú vào năm 1988.
Và vào danh sách tỷ phú Mỹ của tạp chí Forbes năm 1989 với khối tài sản 1,5 tỷ USD.
Hoạt động kinh doanh khách sạn và sòng bạc của Trump.
Đã bốn lần nộp đơn xin tái tổ chức phá sản trong suốt sự nghiệp của ông.
Hoạt động quản lý và cấp phép kinh doanh của Trump ngày nay được định giá 59 triệu USD.